Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn công tác cũng đã tới thăm nhà máy thủy điện Lai Châu.
Và trồng cây lưu niệm tại đây.
Nói chuyện với cán bộ công nhân, người lao động ở đây.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh về tầm quan trọng của việc giữ vững an ninh năng lượng điện.
Bởi muốn công nghiệp hóa, hiện đại hóa thì không thể thiếu điện.
Khai thác tiềm năng thủy điện là biện pháp rất quan trọng trong chính sách.
Đường lối phát triển an ninh năng lượng của nước ta.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc cán bộ, chuyên gia, công nhân.
Người lao động trực tiếp tại nhà máy thủy điện Lai Châu, duy trì vận hành nhà máy thủy điện Lai Châu.
An toàn, hiệu quả và đạt công suất đúng thiết kế, sớm thu hồi vốn đầu tư.
Và có đóng góp to lớn hơn cho phát triển kinh tế xã hội của cả nước nói chung và tỉnh Lai Châu nói riêng.